Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức phát động chương trình trồng cây xanh tạo cảnh quan cho thành phố.
Hoạt động này nằm trong kế hoạch tạo dựng đồi hoa anh đào nhằm phục vụ người dân và du khách, góp phần thúc đẩy phát triển du lịch của địa phương.
Sau lễ phát động, đông đảo cán bộ công chức viên chức, các ban ngành đoàn thể, lực lượng vũ trang công an, quân đội, đoàn viên thanh niên, người dân và du khách.
Đã tiến hành trồng hơn 3.000 cây anh đào tại tiểu khu 149, nâng tổng số anh đào đã trồng tại khu vực lên đến hơn 5.000 cây kể từ đầu năm đến nay.
Với đặc trưng thành phố trong rừng, rừng trong thành phố, việc tổ chức trồng cây hàng năm nhằm góp phần tạo cảnh quan cho Đà Lạt có môi trường trong lành.
Khí hậu ôn hòa mát mẻ, cảnh quan tươi xanh, mang lại giá trị cao về du lịch.
Được biết trong thời gian qua, thành phố Đà Lạt đã vận động các cơ quan đơn vị, người dân và du khách trồng hơn 650.000 cây xanh các loại.
Đồng thời, các đơn vị chủ rừng đã trồng hơn 1.000 hecta rừng tập trung để từng bước nâng độ che phủ rừng trên địa bàn.